Việc bắt ông Đinh La Thăng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, là một cán bộ cao cấp của Đảng.
Thì như vậy thể hiện sự quyết tâm của Đảng vừa qua chống tham nhũng mà như vậy Trung ương Đảng đã làm không có vùng cấm.
Điều đó nhân dân rất phấn khởi và nếu tiếp tục mà đúng bất kỳ người nào.
Nhưng mà trong đó những cán bộ cao cấp mà xử lý như vậy thì nhân dân sẽ tạo ra niềm tin của nhân dân.
Nhưng một điều phải hết sức khách quan, không có vấn đề chủ quan lợi ích riêng cá nhân nào, xử lý một vụ việc thì điều đó là rất tốt.
Được tin của thông trên đài đưa tin là đã bắt giam cái ông Đinh La Thăng.
Và trước đó thì ông Trịnh Xuân Thanh, Phó Chủ tịch Hậu Giang cũng đã về đầu thú.

Tôi thấy rằng là cái quyết tâm chính trị của Đảng, nhà nước ta rất là cao.
Và việc thực hiện đó thì đến giờ này chú thấy rằng khi hay tin là chú rất là mừng.
Mừng nghĩa rằng thế này chủ trương của Đảng, nhà nước và nói như kiểu đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nói là lò đã nóng rồi.
Củi tươi đưa vào cũng cháy.
Và tôi cho rằng là cái việc đó thì nó phù hợp với lòng dân.
Và chính điều đó mới giữ được cái chế độ mình.
Ngày hôm qua, các phương tiện thông tin đại chúng đưa tin.
Là đã đình chỉ sinh hoạt Đảng và đình chỉ các chức vụ Đảng của ông Đinh La Thăng.
Tôi thấy việc này Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã làm chu đáo, chặt chẽ.
Và đã có kết luận cụ thể mới đưa ra cái quyết định này.
Vấn đề thứ hai, và kể cả trong đó là của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đình chỉ miễn nhiệm chức vụ đại biểu Quốc hội.
Của ông Đinh La Thăng.
Thông qua việc này thì tôi thấy rằng đây là một việc làm cần thiết của Đảng và Nhà nước.
Để làm trong sạch bộ máy lãnh đạo, bộ máy cán bộ của Đảng.
Đồng thời để tạo niềm tin của nhân dân.
Theo tôi được biết như thế là mới đem lại lòng tin cho nhân dân theo cái vụ việc của ông Đinh La Thăng.
Là xử lý như thế là rất là thích đáng.
Đồng thời đề xuất các cấp lãnh đạo phải truy thu cái tài sản của nhà nước đã bị mất.
Vào trong ông và xử lý kỷ luật nặng hơn nữa.
Để làm gương cho những cán bộ khác, đem lại niềm tin cho nhân dân.
Chúng tôi là cán bộ đảng viên và quần chúng nhân dân trên địa bàn khu dân cư rất hoan nghênh.
Và đồng tình ủng hộ Đảng và Nhà nước.
Và chính cái làm quyết liệt này thì quần chúng nhân dân và cử tri ở khu dân cư.
Là có niềm tin vào cái chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước.
Đây là một cái niềm tin mà mấy lâu nay quần chúng nhân dân và cử tri.
Người ta đang còn e ngại, ta cho rằng là mình làm giữa chừng rồi chìm thuyền.
Cho nên hôm nay cái vụ Đinh La Thăng thì đây là một vụ trong Đảng chưa có tiền lệ.
Theo như chúng tôi, nếu vụ án Đinh La Thăng mà làm trước đây thì rất tốt.
Kéo dài 10 năm, trên 10 năm rồi, bây giờ mới làm.
Thì chúng tôi cho quá muộn.
Nhưng mà dù sao đi muộn mà có làm vẫn tốt hơn.